Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 h ngày hôm nay, mùng 1 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 28 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca mắc lên 586 người.
Hôm nay, Bộ Y tế cũng công bố thêm một ca tử vong, nâng tổng số trường hợp tử vong do COVID-19 tại Việt Nam lên 3 người.
Trong 28 ca mắc mới COVID-19, có 19 ca liên quan đến Bệnh viện Đà Nẵng.
Đà Nẵng có 11 ca, Quảng Nam có 5 ca, Thành phố Hồ Chí Minh có 2 ca, Thái Bình có 1 ca, 7 ca tại Đà Nẵng và 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Trà Vinh.
Cụ thể, ca bệnh 559 560 ghi nhận tại Trà Vinh, cách ly ngay sau nhập cảnh trên chuyến bay VZ 2432 từ Indonesia về Cần Thơ ngày 29 tháng 7.
Ca bệnh 561 565 ghi nhận tại Quảng Nam, tuổi từ 19 đến 75, liên quan đến Bệnh viện Đà Nẵng.
Ca bệnh 566 ghi nhận tại Thái Bình liên quan đến Bệnh viện Đà Nẵng.
Ca bệnh 567 568 ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh liên quan đến bệnh viện Đà Nẵng.
Ca bệnh 569 đến 586 ghi nhận tại Đà Nẵng, độ tuổi từ 9 đến 86, trong đó 11 ca liên quan đến Bệnh viện Đà Nẵng và 7 ca tại Đà Nẵng.
Trong 586 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 373 ca, số ca còn đang điều trị là 210 ca, số ca tử vong 3 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 91.462 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là chín trăm.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 18.063 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 72.446 người.